Công an phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã triệu tập 13 thiếu niên học sinh.
Mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm, chuẩn bị tham gia vụ hỗn chiến vào đêm ngày 8 tháng 11.
Trong đó phần lớn là các em đang ở độ tuổi học sinh.
Khoảng 21 giờ ngày 8 tháng 11, từ tin báo của người dân có hai nhóm thanh thiếu niên mang nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Đang hẹn nhau ở vòng xoay đường Trần Quý Cáp, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột để hỗn chiến.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã cử 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Thấy lực lượng công an, các đối tượng lập tức phóng xe bỏ chạy.
Tổ cảnh sát cơ động đã truy đuổi tạm giữ được 7 đối tượng và thu giữ 3 cây dao rựa, một cây mã tấu.
Thời gian gần đây, tình trạng học sinh xảy ra mâu thuẫn nhỏ rồi tụ tập mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Để hỗn chiến đánh nhau đang có chiều hướng gia tăng ở tỉnh Đắk Lắk.
Thực trạng này đòi hỏi các bậc phụ huynh và ngành giáo dục tỉnh Đắk Lắk cần quan tâm.
Và có phương pháp quản lý giáo dục con em học sinh của mình tốt hơn nữa để ngăn ngừa những hậu quả đáng tiếc xảy ra.